Doanh số. Một báo cáo năm 2016 của JD Power cho thấy mùi ô tô mới khó chịu là một mối bận tâm hàng đầu đối với các tài xế Trung Quốc, bên cạnh vấn đề về động cơ, tiếng ồn khi lưu thông và lượng tiêu hao nhiên liệu. 我们主要 在中 国 市 场，我们要做 到 一个， 就是在 车 子 新 车， 我 们。 Người tiêu dùng ở châu Âu và châu Mỹ quan tâm chủ yếu đến sự vận hành như động cơ, tiêu chuẩn an toàn và sức mạnh xe.
Trái lại, người Trung Quốc đặt tiêu chuẩn cao hơn đến cảm giác cá nhân như là mùi xe và cảm giác chạm vào nội thất xe.
Tôi rất ghét mùi xe mới. Tôi nghĩ nếu mùi khó ngửi thì chắc chắn ảnh hưởng xấu đến sức khỏe. Tôi nghĩ tốt nhất là một chiếc xe phải không có mùi gì cả.
Ford Trung Quốc đã tăng cường tới 18 chuyên gia thẩm định mùi.
Những người này thực hiện 300 bài thử nghiệm mỗi năm. Các thử nghiệm đánh giá mùi của mọi loại vật liệu của xe và sắp xếp theo thang bậc từ không có mùi đến cực kỳ khó chịu.
Những bộ phận dễ có mùi như thảm sàn, da ghế hay vô lăng được các chuyên gia ghi chép lại tỉ mỉ với các ghi chú như giống mùi lốp khét, mùi thịt thiêu, mùi băng phiến hay mùi tất hôi.
Và những ý kiến này được gửi cho những nhà cung cấp vật liệu.
Bà Park bắt đầu đăng các đoạn video trên YouTube.
Sau khi các bác sĩ cho biết bà có nguy cơ cao mắc bệnh mất trí Alzheimer.
Từ đó bà bắt đầu chia sẻ về những câu chuyện thường nhật xung quanh mình như lần đầu tiên đi lặn, chèo thuyền kayak, cách trang điểm hay nấu ăn.
Với nội dung hóm hình, các đoạn video trên YouTube của bà đã nhanh chóng thu hút được sự quan tâm của giới trẻ.
Nhiều công ty lớn của Hàn Quốc đã thuê bà Park làm người mẫu và người dẫn chương trình.
Một bộ phim kéo dài 8 tiếng được giới làm phim mệnh danh là bộ phim chán nhất mọi thời đại sắp ra rạp.
Ngay cả khi những người làm ra bộ phim cũng phải đồng ý là nó rất chán.
Ba Ba Lan là một bộ phim nghệ thuật thử nghiệm với nhiều nét lạ lẫm, phá vỡ những quy chuẩn thông thường về một bộ phim điện ảnh.
Bộ phim không có diễn viên con người, không có lời thoại, không một kịch tính.
Phim được quay chậm với toàn bộ phần hình ảnh xoay quanh một đàn cừu được thả trên cánh đồng.
Nhà sản xuất bộ phim tự tin rằng phim chính là liều thuốc trị mất ngủ tốt hơn bất kỳ viên thuốc ngủ nào.
Các nhà khoa học ở California.
Của Mỹ vừa tạo ra một loại giấy đặc biệt, thay vì in bằng mực lại in bằng ánh sáng.
Đặc biệt hơn là nó có thể xóa đi, in lại tới 80 lần.
Qua đó, loại giấy này được kỳ vọng sẽ cắt giảm lượng giấy khổng lồ người Mỹ đang sử dụng.
Thông tin này sẽ mở đầu phần tin sáng tạo ngày hôm nay.
Người ta có thể xóa được chữ viết trên loại giấy này bằng cách làm nóng giấy lên nhiệt độ 120 độ C.
Giấy cũng có thể dùng đi dùng lại được hơn 80 lần.
Bí quyết của việc in bằng ánh sáng nằm ở việc lợi dụng khả năng đổi màu.
Của một lớp màng mỏng các hạt nano được phủ lên giấy thường để biến nó thành giấy in bằng ánh sáng.
Lớp phủ mới bao gồm hai loại hạt nano, một làm từ chất xanh phổ.
Vốn là một sắc tố màu xanh dương phổ thông không đắt, không độc hại.
Sẽ chuyển thành không màu khi thu nhận các electron và titan dioxide.
Một chất quang xúc tác đóng vai trò tăng tốc các phản ứng hóa học khi chiếu ánh sáng cực tím lên tờ giấy.
Một nhà sáng chế người Estonia.
Vừa tạo ra một mẫu robot họa sĩ thử nghiệm có khả năng tạo ra những bức tranh tường cao đến 30 mét bằng bình phun sơn.
Mẫu robot họa sĩ đầu tiên được thử nghiệm trên ống khói của một công ty cấp nhiệt ở thành phố Tartu.
Các thiết bị được cố định vào hệ thống dây chẳng trong khi một máy tính gửi chỉ dẫn cho robot vẽ tranh.
Sau 14 giờ lao động nghệ thuật và sử dụng 30 bình phun sơn.
Robot họa sĩ đã tạo ra bức tranh tường cao 30 m, rộng 6 m với khoảng 1,5 triệu điểm sơn.
Hình ảnh của bức tranh là cô gái bê chậu cây gửi đi thông điệp con người cần nhiều cây xanh hơn ống khói.
Một nhà thiết kế Anh vừa cho ra mắt bộ sưu tập quần áo mới có thể tự thay đổi kích cỡ theo trẻ em.
Lấy cảm hứng từ nghệ thuật gấp giấy origami của Nhật Bản, bộ sưu tập dành cho trẻ em từ 4 tháng đến 3 tuổi.
Những thiết kế này được tạo ra từ loại vải phủ nano giúp nó không bị ướt hay bẩn.
Chúng có nhiều nếp gấp có thể mở rộng theo nhiều chiều.
Trở lại kích thước ban đầu khi trẻ em chạy nhảy.
Nếp gấp trên quần áo có thể thay đổi theo cả hai hướng.
Hoặc mở rộng và điều chỉnh phù hợp với chuyển động của trẻ.
Do đó tạo ra cho trẻ em cảm giác thoải mái khi chơi đùa.
Theo nhà thiết kế, những bộ quần áo này sẽ giúp làm giảm thiểu chất thải trong ngành may mặc.
Cũng như tiết kiệm chi phí cho các hộ gia đình.
Bởi cha mẹ không phải bỏ ra nhiều tiền mua quần áo mới cho trẻ khi chúng lớn lên.
Suốt nhiều thập kỷ qua, những âm thanh ồn ào náo nhiệt của những người bán đồ ăn hè phố.
Đã trở thành một phần không thể thiếu của Bangkok, Thái Lan.
Nhưng điều này rất có thể sẽ trở thành dĩ vãng trong một nỗ lực nhằm thay đổi diện mạo cho thành phố.
Nhà chức trách Thái Lan đã dẹp hàng nghìn quầy hàng rong vỉa hè trong vài tháng qua.
Chính quyền Bangkok ổn định thời hạn cuối năm nay sẽ quét sạch các quầy hàng rong trên 50 quận của thủ đô.
Trả lại vỉa hè cho người đi bộ.
Nhiều người dân Bangkok đồng tình với nỗ lực của nhà chức trách.
Với hy vọng sẽ tạo nên một môi trường đô thị sạch đẹp gọn gàng.
Nhưng không ít ý kiến lo ngại rằng Bangkok sẽ mất đi nhiều nét quyến rũ và buồn tẻ hơn.
Luồng ý kiến này cho rằng những quầy đồ ăn hè phố đã giúp Bangkok 2 năm liền giữ danh hiệu.
Địa điểm ẩm thực đường phố tuyệt vời nhất thế giới do CNN bình chọn.
Không có nhiều nơi trên thế giới có những cảnh tượng này.
Đã một lần đến Bangkok, làm gì thì làm.
Nhất định không thể bỏ qua những hàng quán.
Ẩm thực đường phố tràn ngập các con đường vô cùng hấp dẫn của nơi này.
Có thể nói, đồ ăn chính là một trong những nét đặc trưng nhất.
Để thu hút khách du lịch đến với Bangkok.
Tuy nhiên, vừa mới đây, chính phủ Thái Lan đã yêu cầu dọn hết những hàng quán này.
Để mang lại những tuyến đường thông thoáng, trật tự hơn.
Những người bán đồ ăn vỉa hè của Bangkok đang biến mất dần.
Cùng với đó là một phần sự quyến rũ của thành phố.
Đồ ăn vùng Đông Bắc Thái Lan, gỏi xoài, gà nướng.
Nhất là vào ban đêm.
Không khí thơm nức mùi khói và mùi đồ nướng.
Và khu vực này sẽ toàn là thực khách.
Nói không quá, ẩm thực đường phố là huyết mạch của Bangkok.
Nó là sự quyến rũ, là danh tiếng.
Là thứ định vị cho Bangkok trên bản đồ du lịch thế giới.
Đây là tiến sĩ Vallop Suwandi.
Người chỉ đạo việc dọn dẹp đường phố của Bangkok.
Cố vấn của thống đốc Bangkok.
Thành phố Bangkok nhận được rất nhiều lời phàn nàn từ cư dân.
Từ những người lái xe và cả những cảnh sát giao thông rằng.
Hoạt động bán hàng rong trên vỉa hè gây ra nhiều phiền toái cho người dân.
Bởi vậy, Bangkok quyết định cấm tất cả những người bán hàng trên vỉa hè.
hồi tháng bốn
Bốn, truyền thông đưa tin một lệnh cấm hoàn toàn hàng quán vỉa hè được ban bố.
Sau những xôn xao ban đầu.
Các nhà chức trách nhanh chóng xác nhận đây không phải là một lệnh cấm hoàn toàn.
Những điểm du lịch nổi tiếng như khu phố người Hoa.
Hay phố Khao San nổi tiếng nằm ngoài lệnh cấm.
Thế nhưng những người bán đồ ăn vỉa hè sẽ nằm dưới sự giám sát của cảnh sát.
Mọi hành động như không đeo găng tay khi chế biến đồ ăn sẽ bị nhắc nhở.
Nhưng ở những nơi không phải điểm thu hút du khách.
Hàng nghìn người bán đồ ăn được lệnh rời khỏi những con phố chính.
Và không ai biết chắc được sẽ còn bao nhiêu người nữa phải bỏ nghề.
Hàng ăn hè phố có điểm mạnh là sự tiện lợi, dân dã.
Nhưng với chiến dịch dọn dẹp hè phố.
Giờ đây để tìm ra một quán ăn quen thuộc không hề dễ dàng.
Ngay cả với những người sành ẩm thực Bangkok.
Ông Sumet là một trong những người bán mì vằn thắn ngon nhất Bangkok trong 30 năm qua.
Một tô mì của ông có giá chưa tới 2 đô la.
Thời gian qua, ông từng có ý định giải nghệ.
Tôi nghỉ được một thời gian thì khách hàng cứ gọi điện liên tục.
Họ hỏi nguyên nhân mà tôi chẳng biết nói thế nào.
Tôi bảo họ nhà tôi ở địa chỉ này, nếu quý vị muốn ăn thì cứ đến.
Và những người trung thành với món mì của Sumet lại tìm được quán ăn họ yêu thích.
Nhưng không phải hàng quán nào cũng may mắn như thế.
Đây là một trong những món ăn đặc trưng của Bangkok, gỏi xoài xanh.
Bà Sayon đã làm món này 20 năm nay.
Suốt 20 năm, chiếc xe bán gỏi xoài của bà chỉ dừng lại tại một chỗ.
Cho tới khi bà được thông báo không thể bán ở đó nữa.
Họ nói bán hàng rong vỉa hè là không được phép, nếu cố tình vi phạm sẽ bị bắt giữ.
Nhưng Sayon lại không biết làm nghề nào khác.
Bà đành liều đẩy xe hàng vào trong những khu du lịch nơi không được phép bán.
Kể từ đó Sayon làm quen với khái niệm chạy và trốn nhà chức trách.
Thật may, bà làm quen được với chủ cửa hàng này.
Họ sẵn sàng cho bà giấu xe.
Tôi thấy nét quyến rũ và sự lộn xộn của một thành phố chẳng có lý do gì để song hành với nhau cả.
Hãy thử tưởng tượng một du khách thích thú ăn đồ ăn đêm ở Bangkok.
Và ngay ngày hôm sau phải nhập viện vì tiêu chảy cấp tính thì có gì là quyến rũ không?
Trên thực tế, ẩm thực đường phố của Bangkok rất nổi tiếng về chất lượng.
CNN 2 năm liên tiếp vinh danh Bangkok là điểm đến ẩm thực tuyệt vời nhất.
Đầu bếp Australia David Thompson là người rất hiểu biết ẩm thực Thái.
Ông rất đam mê thức ăn đường phố ở đây.
Ông cho rằng chiến dịch dọn dẹp vỉa hè này gây nhiều áp lực với người dân địa phương hơn là với du khách.
Bởi lẽ bán hàng ăn vỉa hè là một cách để người dân từ nông thôn hoặc người nhập cư dịch chuyển tới Bangkok.
Đầu tiên người ta kiếm chỗ bán đồ ăn trên hè phố.
Sau đó công việc thuận lợi, họ bắt đầu ăn nên làm ra và ổn định cuộc sống.
Đó là thời điểm những người nhập cư dần trở thành công dân Bangkok.
Ngay cả những khách sạn lớn như Royal Palace cũng đặt những đơn hàng đồ ăn lớn từ những quán hàng hè phố.
Và rất nhiều người dân Thái Lan thường xuyên ăn đồ ăn vỉa hè vì nó hợp túi tiền của họ.

Thức ăn hè phố đâu chỉ phục vụ du khách.
Nó đóng một vai trò quan trọng trong xã hội.
Đó là cho người lao động nghèo của thành phố bữa ăn với giá rẻ.
Họ không thể bước chân vào những nhà hàng sang trọng.
Hè phố là nơi mà họ thuộc về.
Một suất gỏi xoài của bà Sayon có giá chỉ hơn 1 đô la.
Từ các nhân viên nhà hàng, khách sạn, lái xe tuk tuk hay người lao động thủ công đều là khách hàng của bà.
Với số tiền chỉ 20-30 bạt thì tôi có thể chấp nhận được.
Những người phải chật vật kiếm miếng ăn như tôi chỉ ăn được thế này thôi.
Ngay cả các kiến trúc sư cũng thấy băn khoăn với quyết định của thành phố.
bangkok dường như đang cố biến mình trở thành singapore thứ hai một thành phố ngăn nắp kỷ luật
Bangkok dường như đang cố biến mình trở thành Singapore thứ hai, một thành phố ngăn nắp, kỷ luật.
một thành phố ngăn nắp kỷ luật
Khô khan hơn.
Not every time.
Những ý kiến trái chiều còn cho rằng nhà chức trách cần giúp đỡ người bán hàng rong nhiều hơn.
Và gìn giữ những nét riêng của Bangkok vốn đang nhanh chóng mai một do các quy định của chính phủ.
Các dự án phát triển khu căn hộ, trung tâm mua sắm và cao ốc văn phòng.
Thưa quý vị, một cuộc đua tốc độ giữa những con sên có lẽ là điều hầu hết mọi người thấy khó hiểu.
Thế nhưng đây lại là một hoạt động diễn ra hàng chục năm qua tại một ngôi làng ở Anh.
Những hình ảnh về cuộc thi đặc biệt này sẽ kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.